Ngày hôm nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Công an quận Gò Vấp đã phong tỏa một đoạn đường Nguyễn Oanh.
Hạn chế phương tiện qua lại để tổ chức khám xét tầng 8 tòa nhà Mộc Gia, số 238 242 Nguyễn Oanh.
Phường 17, quận Gò Vấp là trụ sở chính của công ty F88, công ty tài chính chuyên cho vay với quy mô lớn.
Việc khám xét nhằm phục vụ quá trình điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo ghi nhận, các khu vực ra vào tòa nhà nói trên đã bị lực lượng chức năng phong tỏa để phục vụ công tác khám xét.
F88 đã thuê tầng 7 và 8 của tòa nhà nói trên để đặt trụ sở vào đầu năm hai nghìn.
Công ty F88 chuyên cho vay tiền, có hàng trăm nhân viên tham gia hồi nợ và trong thời gian qua thì đã bị dư luận phản ánh gây nhiều bức xúc. Công ty F.
Được thành lập vào năm 2013, tự nhận là đơn vị cung cấp dịch vụ tài chính cá nhân cầm đồ có quy mô và tốc độ phát triển nhanh nhất tại Việt Nam.
Công ty có 830 chi nhánh trên toàn quốc. Và thời gian gần đây thì Bộ Công an và Công an các tỉnh thành liên tục triệt phá các đường dây thu hồi nợ.